Những năm qua, Đồng Nai luôn là một trong những địa phương có số vụ chống người thi hành công vụ cao nhất cả nước.
Có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Mới đây nhất, tối ngày 14 tháng 4, khi lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Thống Nhất phát hiện 3 đối tượng.
Nguyễn Trung Lực, Nguyễn Trung Trí và Nguyễn Trọng Đức điều khiển hai xe mô tô có biểu hiện sử dụng rượu bia.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, ba đối tượng chống đối, chửi bới và dùng dao chém tổ công tác, khiến hai chiến sĩ cảnh sát giao thông phải nhập viện.
Trong lúc say xỉn không kiềm chế được, việc làm của tụi em là sai. Muốn là được sự thông cảm của hai bên gia đình và cho tụi em sớm về đời để được tiếp tục lao động và làm việc. Từ năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra hơn 20 vụ chống người thi hành công vụ.
Một trong những nguyên nhân chính được xác định là do nhận thức về pháp luật của người dân còn nhiều hạn chế.
Dẫn đến khi bị xử lý vi phạm pháp luật thường có tâm lý chống đối, chống trả lại các lực lượng chức năng.
Khi người ta nhận thức ngộ nhận vấn đề không đúng sự thật, từ đó có thái độ là không chuẩn mực và thiếu bình tĩnh.
Thiếu kiềm chế dẫn tới vấn đề là vi phạm pháp luật và hậu quả cuối cùng là trở thành tội phạm.
Để hạn chế sự gia tăng các vụ chống người thi hành công vụ, bên cạnh xử lý nghiêm các đối tượng cố tình chống người thi hành công vụ.
Các cơ quan chức năng cần tuyên truyền nâng cao trình độ, ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Không chỉ riêng lực lượng chức năng mà kể cả các cơ quan đoàn thể nhà nước cũng phải giáo dục tuyên truyền.
Và làm nâng cao được cái nhận thức đầy đủ và có cái tính chất phòng ngừa và dự báo được những cái tình huống có thể xảy ra.
Khi tiếp xúc với các đối tượng vi phạm pháp luật.
Như chúng ta biết thì trong thời gian vừa qua, hầu hết các đối tượng vi phạm pháp luật thì đều có cái thái độ là chống đối, trốn tránh hoặc là đối phó rất là quyết liệt.
Ngoài ra, thái độ hòa nhã và xử lý đúng quy trình trong thực hiện nhiệm vụ của cán bộ, chiến sĩ và người thực thi công vụ.
Cũng góp phần quan trọng trong việc hạn chế tình trạng chống người thi hành công vụ.